Tuyệt đối tránh điều này nếu không muốn bị sỏi túi mật.
Hiện nay, có nhiều người sử dụng phương pháp nhịn ăn gián đoạn để giảm cân.
Tuy nhiên, nhịn ăn gián đoạn nói riêng và việc nhịn ăn có thể làm tăng nguy cơ gây sỏi túi mật.
Khi gan tiết mật ra và đưa vào trong túi mật, dịch mật sẽ được cô đặc.
Lúc cơ thể tiêu thụ thức ăn, dịch mật sẽ được đẩy ra để giúp tiêu hóa thức ăn.
Nếu trong thời gian dài cơ thể không tiêu thụ thức ăn.
Đồng nghĩa với việc dịch mật không được đẩy xuống mà tiếp tục quá trình cô đặc sẽ dẫn tới các buồng sỏi.
Lâu dần tình trạng này sẽ làm tăng nguy cơ hình thành sỏi mật.
Do vậy, với những người nhịn ăn, nhịn ăn gián đoạn, ăn không đúng bữa sẽ có nguy cơ mắc sỏi túi mật cao hơn.
Bạn không nên nhịn ăn tùy tiện mà cần có sự tư vấn, giám sát của nhân viên y tế.
Ngoài ra, một số đối tượng có nguy cơ cao bị sỏi túi mật là.
Phụ nữ trên 40 tuổi hoặc đã sinh con nhiều lần.
Phụ nữ mang thai sử dụng thuốc tránh thai.
Người thừa cân, béo phì hoặc ăn nhiều đồ ăn chứa nhiều dầu mỡ làm lắng đọng cholesterol.
Có người thân trong gia đình mắc sỏi túi mật.
Người mắc tan máu bẩm sinh khiến lượng bilirubin trong máu tăng hoặc bị bệnh lý Crohn.
Sỏi túi mật có tự hết không?
Sỏi túi mật được hình thành và phát triển trong ống mật hoặc túi mật.
Việc viên sỏi túi mật biến mất là không thể.
Nếu sỏi túi mật đã hình thành thì theo thời gian kích thước sẽ tăng lên.
Và không thể dùng các loại thuốc đông y, tây y để làm tan sỏi.
Trên thực tế cũng chưa có nghiên cứu, bằng chứng nào khẳng định các bài thuốc có thể làm tan sỏi túi mật.
Thậm chí một số loại thuốc còn khiến tăng lưu lượng ở dịch mật và khiến viên sỏi rơi xuống.
Người dân không nên tin các quảng cáo về thuốc làm tan sỏi túi mật.
Trong một số trường hợp, viên sỏi túi mật biến mất là do viên sỏi đã di chuyển tới vị trí khác như ống mật chủ, ống mật.
Trường hợp này thường xảy ra với các viên sỏi nhỏ và có thể gây ra các biến chứng như viêm tụy cấp, tắc mật.
Để điều trị sỏi túi mật, người bệnh cần tới cơ sở y tế để được thăm khám và tư vấn.
Trong trường hợp người bệnh không có triệu chứng sẽ không phải cắt túi mật.
Tuy nhiên, nếu trường hợp sỏi bé dưới 3 mm, sỏi to trên 2 m, bệnh nhân là người sắp ghép tạng hoặc mắc đái tháo đường.
Thì cần cắt sỏi túi mật dự phòng.
Một số trường hợp bệnh nhân mắc sỏi túi mật nhưng chủ quan không điều trị đã dẫn tới mất khả năng lao động hoặc gây ra những biến chứng nặng nề.
Biểu hiện mắc sỏi túi mật.
Sỏi túi mật thường khiến người bệnh đau đớn, tuy nhiên, các cơn đau này có thể gây nhầm lẫn với bệnh lý khác.
Sỏi túi mật thường gây ra cơn đau ở hạ sườn phải, đi kèm với các triệu chứng rối loạn tiêu hóa như khó tiêu, chướng bụng, buồn nôn.
Sau đó đau ra sau lưng và lan lên vai.
Nặng hơn, người bệnh có thể bị sốt nóng hoặc rét run kèm theo triệu chứng vàng da, vàng mắt do tắc mật.
khi người bệnh có các cơn đau không rõ nguyên nhân cần tới cơ sở y tế để thăm khám và chuẩn đoán
sỏi túi mật